Cuộc chiến chống dịch COVID-19 đã bước vào giai đoạn đầy cam go.
Tinh thần đoàn kết, đùm bọc, chia sẻ lẫn nhau của người dân Hà Tĩnh lại càng phát huy hơn bao giờ hết.
Những món quà dù nhiều hay ít, nhưng tấm lòng của mỗi người dân thật lớn lao.
Có những người mẹ liệt sĩ, dù kinh tế chưa khá giả nhưng đã đến các điểm cách ly để ủng hộ những túi gạo, bó rau, các sản phẩm từ vườn.
Với các mẹ, lực lượng làm nhiệm vụ ở đây cũng giống như con trai mẹ, được đồng bào đùm bọc trong thời chiến tranh.
Các mẹ tiếp tục viết lên những câu chuyện đẹp, lay động lòng người trong cuộc chiến chống đại dịch hiện nay.
Nhằm góp phần nhỏ bé của mình vào phòng chống dịch, mẹ Nguyễn Thị Ba, thôn Kỳ Phong, xã Thạch Đài, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh đã đưa gạo rau để đến ủng hộ.
Là mẹ liệt sĩ có con hy sinh trong chiến tranh, mẹ hiểu hơn ai hết những khó khăn của lực lượng làm nhiệm vụ tại đây trong cuộc chiến chống Covid-19 hiện nay.
Món quà tuy không lớn nhưng là tấm lòng của một người mẹ dành cho những người con thân yêu.
mẹ nguyễn thị ba thôn kỳ phong xã thạch đài huyện thạch hà tĩnh đã đưa gạo rau để đến ủng hộ
mẹ nguyễn thị ba thôn kỳ phong xã thạch đài huyện thạch hà tĩnh đã đưa gạo rau để đến ủng hộ
mẹ nguyễn thị ba thôn kỳ phong xã thạch hà tĩnh đã đưa gạo rau để đến ủng hộ